Khác thì có lẽ là máy bay là phương tiện và thuận lợi nhất, đúng rồi ạ, chị Mỹ Hạnh. Vâng, đúng như vậy, máy bay có thể đưa chúng ta tới bất kỳ vùng đất nào một cách nhanh chóng. Nhưng mà điều quan trọng là chúng ta phải tuân thủ những quy định về an ninh và an toàn hàng không.
Trong đó thì có một cảnh báo mà quý vị cần hết sức lưu ý.
Chúng tôi sẽ gửi tới quý vị trong nội dung này ở một ít phút nữa.
Trước hết thì thời lượng đầu của chương trình sẽ dành cho phần điểm qua những thông tin an ninh trật tự nổi bật.
Liên quan đến vụ án mạng xảy ra vào tối ngày 18 tháng 7.
Tại phường Lạch Tray, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Công an quận Ngô Quyền đã bắt giữ được hung thủ.
Gây án Nguyễn Đại Quang hiện đang tạm trú tại quận Ngô Quyền.
Trước đó do mâu thuẫn trong việc va chạm giao thông.
Quang dùng con dao mang theo từ trước lao vào đâm chém người điều khiển xe máy.
Khiến nạn nhân bị thương tích và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Do có mâu thuẫn từ trước, Nguyễn Hoàng Gia Bảo 16 tuổi.
đã rủ thêm hai thiếu niên cùng 15 tuổi và hai người bạn khác tìm Phạm Tấn Lượng để giải quyết mâu thuẫn.
Khi gặp nhau, giữa hai bên đã xảy ra hỗn chiến, đâm chém lẫn nhau.
Gây mất an ninh trật tự công cộng.
Công an thành phố Đà Lạt tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối với 8 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Lừa cô gái vào nhà nghỉ rồi tự xưng mình là công an.
để đe dọa cưỡng đoạt số tiền hơn 13 triệu đồng của bị hại.
Đối tượng Y Thương Lie, 25 tuổi, chú xã Dreysap, huyện Kromana, tỉnh Đắk Lắc.
Vừa bị công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Bị can trong đường dây đánh bạc quy mô lớn.
Dưới hình thức ghi số đề với tổng số tiền giao dịch đánh bạc trên 100 tỷ đồng.
vừa bị khởi tố và cấm đi khỏi nơi cư trú.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Diệu, chú phường Tân Tiến.
Và Đào Thị Bình, chú phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Một vụ vận chuyển khoảng 20.000 lít dầu đeo trái phép trên vùng biển Tây Nam.
Vừa bị Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 phát hiện xử lý.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 4 thuyền viên.
Do ông Nguyễn Thanh Tú làm thuyền trưởng.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính và niêm phong hàng hóa vi phạm. Thưa quý vị, với 3,5.
thưa quý vị với ba năm tỷ lượt tải về cho đến thời điểm hiện tại
TikTok hiện đang là một trong những nền tảng mạng xã hội.
Thu hút sự tham gia đông đảo nhất của giới trẻ.
Nhưng TikTok cũng không nằm ngoài vòng xoáy nội dung tiêu cực.
Như các mạng xã hội khác.
Khi nhiều nội dung đăng tải trên đây tạo ra sự phản cảm, lệch lạc suy nghĩ.
Thời gian qua thì nhiều trào lưu được thực hiện ở sân bay.
Rồi chia sẻ lên TikTok đã gây ra vô số tranh cãi trên mạng xã hội.
Đa phần vì những trào lưu có phần độc hại này có thể đe dọa đến an toàn của người thực hiện.
Và nghiêm trọng hơn là an toàn của cả chuyến bay.
Đáng nói đó lại là những trào lưu nhằm mục đích là sống ảo của một bộ phận giới trẻ.
và còn đang lan truyền từ người này đến người khác.
Mà không phải ai cũng biết rằng hành động của mình có thể bị xem xử phạt hành chính.
Thậm chí là còn bị cấm bay.
Trào lưu quay TikTok đang ngày càng phát triển mạnh mẽ ở Việt Nam.
Đặc biệt là giới trẻ.
Thậm chí để có được đoạn video ngắn lại độc và lạ.
Giới trẻ sẵn sàng bất chấp tất cả.
Những ngày gần đây, trào lưu nhằm mục đích sống ảo của giới trẻ.
Đã liên tiếp xuất hiện ở sân bay.
Vi phạm quy định về an ninh an toàn hàng không.
Từ săn mây trên máy bay bằng điện thoại kẹp ở cửa sổ máy bay.
Cho đến nhún nhảy quay TikTok khi máy.
Rồi đến tạo dáng trên băng truyền hành lý chỉ để đăng tải lên TikTok.
Với dòng trạng thái.
Bất kể đời làm trôi.
Cư dân mạng cho rằng.
Với kiểu vô tư, vô ý thức như thế này.
Thì sẽ có ngày cuộc đời lạc trôi thực sự.
Trở về cuộc sống thật đi, ảo quá rồi.
Em đẹp, em xinh, nhưng em nguy hiểm.
Đẹp đâu, xinh đâu chưa thấy.
Nhưng chắc chắn thấy không có suy nghĩ.
Rõ ràng quay TikTok không sai.
cái sai là không có suy nghĩ
Ở chỗ người quay TikTok.
Việc mỗi cá nhân thể hiện cái tôi.
Khả năng sáng tạo và sự tự tin của bản thân.
Đều được khuyến khích trong xã hội.
Song, việc thực hiện nó.
Cần văn minh sao cho phù hợp với hoàn cảnh, điều kiện thực tế.
Đặc biệt là đúng quy định của pháp luật.
Qua sự việc ồn ào mạng xã hội vừa qua.
Cư dân mạng cho rằng.
Cần xử lý nghiêm những hành khách vi phạm an ninh hàng không.
Để răn đe.
Những hành vi vi phạm quy định an toàn bay.
Nên cấm bay 5 năm.
Mục đích của họ chỉ là câu view.
Nhưng bất chấp nguy hiểm cho người khác.
Thì hãy cứ phạt thật nặng cho họ sợ.
Và không dám luôn.
Hàng không là ngành cần sự an toàn tuyệt đối.
Bởi đặc thù khác hẳn với các ngành vận tải khác.
Bởi sự nguy hiểm đặc thù.
Mọi hành vi gây nguy hiểm.
Phải được loại bỏ để chuyến bay an toàn nhất.
Việc nghiện sống ảo.
Nó khiến con người sống phụ thuộc vào nó.
Ngày một nhiều và không thể kiểm soát.
Sống ảo mọi nơi mọi lúc.
Mà bất chấp mọi nguy hiểm.
Để an toàn cho mọi chuyến bay.
Đề nghị cấm bay có thời hạn.
Hoặc vĩnh viễn đối với hành khách vi phạm.
Qua sự việc cũng là bài học cảnh tỉnh.
Trong việc giám sát an toàn.
Tại các khu vực của sân bay.
Nơi có mật độ hoạt động cao của tàu bay.
Và các phương tiện.
cũng như các khu vực hạn chế trọng yếu.
Liên quan đến an toàn khai thác.
Việc Cục Hàng không ban hành chỉ thị tăng cường giám sát.
Chủ động phòng ngừa các hành vi vi phạm an ninh hàng không.
Là cần thiết.
Điều này cũng nhằm tăng cường.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Xây dựng văn hóa an toàn hàng không.
Một cách bền vững.
Tuy hơi muộn.
Vì toàn sự việc diễn ra mới tăng cường.
Nhưng có còn hơn không.
Phải tăng cường giám sát, tăng cường giáo dục tuyên truyền.
Đặc biệt là xây dựng các biện pháp.
Xử lý khi vi phạm.
Thì mới hợp tình hợp lý.
Tôi nghĩ phải có biện pháp thông tin.
Phù hợp cho hành khách tại cảng hàng không.
Để hành khách hiểu rõ các quy định.
Về an toàn an ninh hàng không.
Tạo nên văn hóa an toàn hàng không.
Bạn nghĩ sao về?
Trào lưu sống ảo quay TikTok của giới trẻ hiện nay.
Những nguy hiểm khi quay.
Sai chỗ, sai địa điểm.
Quan điểm cũng như suy nghĩ của bạn như thế nào?
Hãy chia sẻ với chúng tôi trên fanpage.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Chính phủ vừa chỉ đạo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo thanh tra kiểm tra.
Và hoàn thiện quy định về biên soạn.
Phát hành, mua, sử dụng sách giáo khoa.
Dư luận mong muốn.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Của các cơ quan quản lý nhà nước.
Những vấn đề như giá sách giáo khoa tăng cao.
Cùng với lãng phí trong sử dụng.
Những vi phạm trong chỉ đạo sản xuất.
Kinh doanh, biên soạn, phát hành sách giáo khoa.
Sẽ được làm rõ, xử lý nghiêm.
Theo quy định.
Cần một cơ chế như thế nào để đảm bảo tính minh bạch?
Trong hoạt động xuất bản định giá sử dụng sách giáo khoa.
Hướng tới mục tiêu xã hội hóa.
Cạnh tranh lành mạnh để người dân được tiếp cận.
Và sử dụng sách giáo khoa có chất lượng tốt.
Với giá thành phù hợp.
Và đảm bảo quyền lợi cho các em học sinh.
Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Với khách mời là tiến sĩ Nguyễn Viết Chức.
Nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa Giáo dục của Quốc hội.
Sẽ cùng phân tích về vấn đề này.
Đầu tiên ạ, xin cảm ơn ông đã dành thời gian.
Cho truyền hình Công an Nhân dân.
Cá nhân ông ạ có những suy nghĩ như thế nào?
Khi mà trong thời điểm nay chính phủ cũng đã có yêu cầu.
Chúng ta phải thanh tra việc phát hành sách giáo khoa.
Đặc biệt là trong bối cảnh là hiện nay.
Dư luận rất băn khoăn về vấn đề là.
Giá sách giáo khoa cũng như là những cái vi phạm.
Trong vấn đề phát hành và sản xuất sách giáo khoa?
Tôi thì tôi nghĩ rằng là.
Việc này là việc rất kịp thời.
Nó thể hiện cái tinh thần.
Một cái chính phủ vì dân.
Một chính phủ của dân do dân.
Cho nên lắng nghe.
Cái tiếng nói của dân.
Khi mà có.
Những cái ý kiến, những cái bức xúc nhất định.
Đáp ứng ngay.
Thế nhưng mà cũng phải hiểu rằng là thanh tra.
Nó như là một nhiệm vụ thường xuyên của chính phủ.
Hiểu như vậy.
Thanh tra chứ không phải là điều tra.
Điều tra thì tức là đã.
Có vấn đề thì mới điều tra.
Còn thanh tra thì phải thường xuyên.
Tôi thì tôi nghĩ là thường xuyên.
Nhưng đồng thời là thanh tra đúng cái thời điểm này.
Cái quyết định đúng đắn.
Quyết định được lòng dân.
Thưa ông ạ, vừa qua thì Bộ trưởng Bộ Giáo dục.
Cũng đã có những cái cảnh cáo đối với người đứng đầu.
Của nhà xuất bản Giáo dục.
Việt Nam vì những cái vi phạm nghiêm trọng.
Trong vấn đề phát hành cũng như là sản xuất.
Sách giáo khoa.
Rõ ràng là các cơ quan nhà nước như ông nói.
Cần phải chủ động hơn nữa, chúng ta thanh tra.
Để chúng ta kịp thời phát hiện các vi phạm.
Chứ không phải là để khi vi phạm xảy ra rồi.
Chúng ta mới xử lý.
Đúng như thế, tôi thì tôi nghĩ là thanh tra là phải thường xuyên.
Thanh tra thường xuyên vì chúng ta có cơ quan.
Có thanh tra của chính phủ.
Thanh tra của các ngành.
Vậy thì thanh tra.
Ví dụ thanh tra Bộ Giáo dục.
Nó phải thanh tra thường xuyên.
Tiếc lắm chứ ạ.
Công bằng mà nói.
Thì cái nhà xuất bản Giáo dục.
Cũng có những đóng góp rất đáng kể.
Đóng góp đáng kể ở chỗ nào?
Là bởi vì một cái đầu sách.
Lượng đầu sách xuất bản.
Của ngành giáo dục là tới chín.
Thậm chí là có lúc.
Tất cả các đầu sách.
Mà xuất bản trong năm.
Của tất cả các nhà xuất bản trong cả nước.
Như vậy thì đóng góp cũng là rất lớn.
Cái thứ hai nữa là.
Toàn bộ những sách giáo khoa.
Rồi sách tham khảo.
Cho tất cả các loại sách.
Đều do nhà xuất bản Giáo dục xuất bản.
Thì điều ấy là có thể nói.
Cũng là đóng góp rất lớn.
Cho cái ngành xuất bản.
Nói chung và trong cái ngành giáo dục nói riêng.
Nhưng rất tiếc là trong cái đóng góp ấy.
Lại có những cái khuyết điểm.
Một khuyết điểm đến mức phải cảnh cáo.
Có nghĩa là cũng là nặng lắm rồi đấy.
Chứ không phải.
Bây giờ chúng ta hình như là bởi vì.
Xử lý nó nhiều trường hợp.
Cho nên nghĩ rằng quảng cảnh cáo.
Không nào không phải.
Cảnh cáo nó nặng lắm.
Rất nặng, có thể nói như vậy.
Thì một ông giám đốc.
Bị ông bộ trưởng cảnh cáo.
Thì rõ ràng là không có tốt.
Hơn nữa là.
Trong cái điều kiện hiện nay.
Giáo dục được đặt lên như là.
Quốc sách hàng đầu.
Vậy mà cứ theo thị trường.
Chúng ta tăng giá một cách.
Nói tùy tiện thế nó không đúng.
Nhưng mà tăng giá có hợp lý hay không?
Từ cái câu chuyện xã hội hóa.
Nhưng dù sao vẫn phải đảm bảo rằng là.
Một cái giá thành hợp lý.
Để có quyền lợi cho gia đình phụ huynh.
Đặc biệt là những phụ huynh.
Ở gia đình khó khăn đúng không ạ?
Thưa ông ạ.
Chúng tôi cũng rất là quan tâm đến.
Cái vấn đề là làm như thế nào.
Để chúng ta giữ được cái sự công khai.
Sự minh bạch trong cái quá trình.
Mà chúng ta biên soạn phát hành.
Cũng như là kinh doanh đối với sách giáo khoa.
Về vấn đề này.
Theo ông cần một cơ chế như thế nào?
Cái đấy hoàn toàn đúng.
Tôi nghĩ là không phải chỉ trong xuất bản.
Sách giáo khoa đâu.
Mà mọi việc cần phải minh bạch và công khai.
Chỉ có minh bạch mới công khai.
Thì mới chống những cái tham nhũng.
Nhũng nhiễu.
Những cái tiêu cực.
Khi minh bạch công khai.
Thì nhân dân đều biết.
Và chúng ta đã có một cái khẩu hiệu.
Không phải khẩu hiệu.
Mà đấy là mang tính.
Bản chất xã hội.
Đấy.
Bản chất của chế độ ta đấy.
Đó là dân biết, dân biết mà.
Không công khai thì làm sao dân biết được.
Mà dân có biết thì dân mới bàn được.
Mà dân bàn, dân làm, dân kiểm tra.
Và bây giờ còn nói là dân thụ hưởng nữa.
Thế thì ở đây.
Câu chuyện đây nó liên quan đến.
Một chính sách mang tính.
Bản chất của chế độ.
Ở chỗ nó phải công khai minh bạch.
Thì mới bàn, mới viết, mới thanh tra.
Mới kiểm tra được.
Và đặc biệt mới làm cho dân.

Thì cái này không thể nói một cách áng chừng được.
Tôi nghĩ rằng là sau cái thanh tra.
Thì chúng ta mới có những cái.
Kết luận rất là cụ thể.
Xem là giá như thế là hợp lý chưa.
Thế rồi là cái.
Phân phối những cái lợi nhuận.
Như thế hợp lý chưa?
Và đã thật sự.
Là thực hiện cái vì dân chưa?
Chúng tôi thì cũng muốn được nghe.
Ông phân tích cụ thể hơn về cái việc định giá.
Cái sách giáo khoa như ông vừa chia sẻ.
Thì hiện nay thì theo quy định tại luật giá.
Năm 2012 thì sách giáo khoa lại không thuộc.
Vào danh mục là do.
nhưng mà nhà nước định giá
Và điều này thì có thể dẫn đến là giá cao và giá thấp.
Nó không được thống nhất.
Và nó lại phụ thuộc rất là lớn.
Vào cái việc là kê khai giá của các nhà xuất bản.
Về vấn đề này ông có ý kiến như thế nào?
Liệu rằng chúng ta nên có một sự thay đổi.
Từ việc là thay đổi luật giá năm 2000.
Tôi nghĩ rằng về giá cả.
Trước đây là có cái gọi ban vật giá.
Của chính phủ.
Thời bao cấp định giá rất là rõ rệt.
Cái này chỉ được bán ngần này.
Thì ông sản xuất bao nhiêu thì mất bao nhiêu.
Niy.
Chỉ được bán lần này để hướng vào.
Cái việc phục vụ nhân dân.
Tuy nhiên thì trong kinh tế thị trường.
Nếu ông định giá theo cách đấy.
Thì cái người sản xuất người ta không thể nào tồn tại được.
Thế nhưng mà hiện nay.
kinh tế thị trường